Từ chiều qua ngày 30 tháng 7, các trường đại học trên cả nước đã bắt đầu công bố điểm chuẩn trúng tuyển năm 2015.
Theo Bộ Giáo dục và Đào tạo, chậm nhất là đến ngày 1 tháng 8, các trường đại học cao đẳng phải công bố điểm trúng tuyển.
Theo kết quả các trường công bố cho tới thời điểm hiện tại thì có thể thấy mức điểm chuẩn trúng tuyển năm nay đều tăng cao.
Nhiều trường top trên có mức điểm chuẩn tăng tới 3 đến 4 điểm so với năm trước.
Trường có mức điểm chuẩn cao nhất cho tới thời điểm hiện tại là Học viện An ninh Nhân dân.
Thậm chí có ngành để trúng tuyển, thí sinh phải đạt điểm lên tới 30,5, đó là ngành ngôn ngữ Anh với đối tượng thí sinh nữ.
Một trường khác cũng thuộc khối trường ngành công an có mức điểm chuẩn trên 30 điểm là trường Đại học Phòng cháy chữa cháy.
Lên tới 30,25 điểm đối với đối tượng thí sinh nữ phía Bắc.
Trong thông báo điểm của trường nêu rõ, có 4 thí sinh đạt cùng mức điểm 30,2.
Và trường này chỉ lấy 3 thí sinh dựa trên tiêu chí phụ là tổng điểm 3 môn chưa làm tròn từ 28,35 điểm.
Điều này có nghĩa một thí sinh đạt 30,25 điểm đã không trúng tuyển.
Đối với nhóm các trường kinh tế, mức điểm cũng tăng từ 2 đến 3 điểm so với năm ngoái.
Trường Đại học Kinh tế Quốc dân có mức điểm chuẩn cao nhất là 27 điểm.
Trường Đại học Ngoại thương cũng ghi nhận mức điểm trúng tuyển kỷ lục với ngành cao nhất là 28.
Tăng gần 2 điểm so với mức điểm cao nhất của năm 2015 và 2016.
Mức điểm của thí sinh cao khiến các trường đều phải tính đến tiêu chí phụ để lọc bớt thí sinh.
Bảo đảm tuyển đúng chỉ tiêu đã đăng ký.
Hầu hết các trường, đặc biệt là các trường giữa và top trên đều sử dụng tiêu chí phụ.
Có trường sử dụng tới 4 tiêu chí phụ khác nhau như Đại học Y Hà Nội.
Trường Đại học Bách khoa Hà Nội cũng đưa ra hai tiêu chí phụ là tổng điểm ba môn thi.
Chưa tính điểm ưu tiên và thứ tự ưu tiên nguyện vọng.
Nhận định về mức điểm chuẩn vào các trường năm nay, Phó giáo sư tiến sĩ Bùi Đức Triệu.
Trưởng phòng quản lý đào tạo trường Đại học Kinh tế Quốc dân cho rằng.
Với cách thức xét tuyển năm nay, thí sinh có quyền đăng ký không giới hạn nguyện vọng.
Do đó, thí sinh sẽ có xu hướng đăng ký vào những trường ngành hot đang là lựa chọn của nhiều người.
Vì vậy, các trường top trên sẽ phải đặt ra nhiều rào cản kỹ thuật là các tiêu chí phụ để chọn thí sinh.